Sau khi uống rượu, Hải điều khiển xe ô tô tải mang biển kiểm soát 63C 04369 tập lái, còn Tài ngồi kế bên hướng dẫn. Khi điều khiển xe trên đường Thục Phán hướng từ quốc lộ 91 đi vào thành phố Long Xuyên, lúc này do Hải không quan sát.
Sinh chạy xe đạp cùng chiều. Cú tông mạnh từ phía sau khiến một học sinh tử vong tại chỗ và một học sinh bị thương. Hiện vụ việc đang được cơ quan tiến hành điều tra làm rõ.